khi đó đến nay dân số toàn xã đã tăng gấp đôi nên không thể đáp ứng được nhu cầu

từ năm hai nghìn mười bốn ubnd xã vĩnh quỳnh lại làm đường giao thông để hoàn thành tiêu chí xây dựng nông thuận mới làm vỡ đường ống gây tổn thất nước sạch châm trọng
Đầu tư xây dựng từ những năm 96, 98 hiện nay thì cũng xuống cấp. Từ năm 2014, Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Quỳnh lại làm đường giao thông để hoàn thành tiêu chí xây dựng nông thôn mới, làm vỡ đường ống gây tổn thất nước sạch trầm trọng. Trong
Đó, toàn bộ hệ thống nước sạch ở thôn Vĩnh Ninh tê liệt hoàn toàn, khiến cho hơn 1.000 hộ dân ở đây không có nước sạch sử dụng. Do thiếu nước sạch, người dân Vĩnh Quỳnh buộc phải dùng nước giếng khoan để sử dụng nên chịu cảnh ô nhiễm nặng.
Nếu mà nói về nguồn nước giếng khoan thì để mà đảm bảo hợp vệ sinh thì cũng không được đảm bảo cho lắm.
Nguồn nước sử dụng trước đây thì nói chung là thứ nhất là chảy rất yếu.
Thậm chí là cũng có lúc là gia đình phải trực hàng giờ mới lấy được một ít nước.
Nguồn nước giếng khoan là gia đình chúng tôi là sử dụng vì bắt buộc không có phải sử dụng thôi, chứ còn rất là ô nhiễm.
Người dân nơi đây đã và đang phải chịu những hậu quả nghiêm trọng từ việc dùng nguồn nước ô nhiễm trong sinh hoạt hàng ngày.
Bệnh ngoài da thì cũng nhiều.
Rồi thì là bệnh ở đây thì một số bệnh thanh niên, những người trung tuổi chết cũng nhiều về bệnh ung thư.
Nếu như ở đây ấy, cũng có thể gọi là một cái làng gọi là ô nhiễm được rồi.
Với tình trạng ô nhiễm nguồn nước ngầm, khan hiếm nước sạch và thường xuyên phải sống chung với nguồn nước ô nhiễm.
Thì đây thật sự là vấn đề báo động với sức khỏe của người dân nơi đây.